Trên vùng biển tỉnh Quảng Trị nói riêng và cả nước nói chung, nhiều ngư dân đánh bắt chưa tuân thủ các quy định về lãnh hải, đánh bắt cá bừa bãi, gây bất cập trong việc đánh bắt thủy hải sản.
Trước thực trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng đã thường xuyên mở các đợt tuyên truyền để ngư dân nắm rõ pháp luật trên biển.
Ông Bùi Đình Thủy là thuyền trưởng tàu đánh bắt xa bờ Hoàng Phát.
Trước đây chưa được tuyên truyền về chủ quyền khu vực đánh bắt nên ông Thủy không biết mình có vi phạm gì khi đi đánh bắt ở vùng biển xa hay không.
Có những nhà chức năng người ta họ đưa những kiến thức nói chung để là vùng trời vùng biển của Việt Nam hoặc là của Trung Quốc, nên mình cũng phải là cố gắng, nói chung là mình phải là giữ, nói chung là giữ cái biên cương hải đảo của mình thôi, đừng là đến của nước bạn.
Để từng bước nâng cao nhận thức cho thuyền trưởng và các thuyền viên khi.
Đánh bắt ở vùng biển xa. Năm 2017, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các đồn biên phòng dọc tuyến biển mở hơn 200 đợt tuyên truyền về chủ quyền biển đảo cho ngư dân với gần 2.000 lượt người tham gia. Chúng tôi phải đầu tư về mặt thời gian.